Soát lây nhiễm, phương pháp chẩn đoán và điều trị COVID-19 cho các cơ sở y tế, góp phần đẩy lùi dịch COVID-19 ở phía Nam. Tại hội thảo, các đại biểu đã đưa ra những bất cập trong thanh toán khám chữa bệnh bằng bảo hiểm y tế, đề xuất chuyển giao kỹ thuật chuyên sâu cho y tế cơ sở, đề nghị cải tạo các bệnh viện công an tỉnh đạt tiêu chuẩn đảm bảo chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ tại địa phương.
Tại hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cho biết những thách thức và khắc nghiệt của đại dịch vừa qua đã giúp ngành y tế công an có những bước trưởng thành rõ rệt về chuyên môn, thái độ ứng xử đối với người bệnh, với đồng chí, đồng đội, nâng cao niềm tin của người dân đối với lực lượng công an.
tại hội thảo thứ trưởng nguyễn văn sơn cho biết những thách thức và khắc nghiệt của đại dịch vừa qua đã giúp ngành y tế công an có những bước trưởng thành rõ rệt về chuyên môn thái độ ứng xử đối với người bệnh với đồng đội nâng cao niềm tin của người dân đối với lực lượng công an
Của Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị triển khai công tác huấn luyện năm 2022 của Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động được tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội. Năm 2022.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tiếp tục nghiên cứu quán triệt nghị quyết, chỉ thị của cấp trên, bám sát yêu cầu thực tiễn, xây dựng và huấn luyện cho từng lực lượng theo kế hoạch của Bộ Tư lệnh, gắn với mục tiêu, yêu cầu của công tác huấn luyện.
Trong đó, xác định tập trung đổi mới phương pháp huấn luyện, lấy đối tượng huấn luyện làm trung tâm, phát huy tính tự giác, sáng tạo, coi thực hành là chính, đồng thời tăng cường huấn luyện tính cơ động, khả năng hiệp đồng xử lý tình huống của các lực lượng, yêu cầu đảm bảo tuyệt đối an toàn trong huấn luyện, duy trì nghiêm túc kỷ luật, làm cơ sở nâng cao chất lượng huấn luyện.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng khẳng định vai trò quan trọng của công tác huấn luyện, đồng thời đánh giá cao các kết quả công tác huấn luyện năm 2021 và kế hoạch công tác năm 2022 mà Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã đề ra. Để công